Còn với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng là Hứa Thanh Thương sinh năm 1983 và Hứa Thanh Dũng sinh năm 2007 là con của Thương.
Trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, đã bị công an quận Sơn Trà bắt giữ.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã thực hiện tổng cộng 4 vụ trộm cắp xe máy, tổng trị giá tài sản lên đến khoảng 100 triệu đồng.
Trong đó đã trộm cắp hai xe mô tô hiệu Yamaha Exciter tại đường Nại Hiên Đông và An Hải Tây, quận Sơn Trà vào ngày 25 tháng 11 và 26 tháng 11 năm 2000.
Trước đó, Hứa Thanh Thương còn thực hiện trộm cắp hai chiếc xe mô tô khác tại đường Hùng Vương, quận Thanh Khê.
Hiện công an quận Sơn Trà đã tiến hành thực hiện khởi tố vụ án hình sự, bắt tạm giam đối với hai đối tượng Thương và Dũng để tiếp tục điều tra.